Tại Quảng Trị, UBND huyện đảo Cồn Cỏ vừa tổ chức lễ chào mừng đoàn khách đầu tiên trên chuyến tàu cao tốc Green Line DPC5 chạy thử nghiệm tuyến Cửa Việt đảo Cồn Cỏ.
Chuyến tàu đầu tiên chở 50 hành khách thực hiện chuyến du lịch ra đảo Cồn Cỏ. Tính đến thời điểm này, đã có hơn 1.000 hành khách đăng ký du lịch ra đảo.
Chương trình chạy thử nghiệm được thực hiện trong 2 tuần, bình quân mỗi ngày một chuyến ra vào. Thời gian này sẽ bán vé với giá 0 đồng.
Sau thử nghiệm, Ủy ban nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ sẽ phối hợp với các ban ngành đoàn thể liên quan tổ chức đưa đón đảm bảo an toàn.
Đồng thời hướng dẫn cho du khách tham quan các điểm trên đảo, tạo được ấn tượng tốt để du khách đến với đảo nhiều hơn.
Bên cạnh đó, huyện đảo Cồn Cỏ tăng cường đầu tư cơ sở vật chất, cơ sở hạ tầng, phục vụ du khách, thúc đẩy ngành du lịch của huyện nói riêng và tỉnh Quảng Trị nói chung ngày càng phát triển.